Thưa quý vị, thời gian gần đây, trên địa bàn tỉnh Tiền Giang xảy ra nhiều vụ cướp, cướp giật tài sản.
Nếu nạn nhân chi hô thì tội phạm liền giả vờ đánh ghen hoặc là dựng nên một câu chuyện nào đó để người dân lầm tưởng đó là mâu thuẫn gia đình và sau đó sẽ cướp tài sản rồi tìm cơ hội để tẩu thoát.
Tối ngày 17 tháng 6, chị Nguyễn Thị Thanh Xuân ở xã Đăng Hưng Phước, huyện Chợ Gạo, điều khiển xe mô tô đi trên tuyến lộ kênh thì bị hai đối tượng từ phía sau vượt lên áp sát, giật sợi dây chuyền trọng lượng 6 chỉ vàng 18K. Chặn đầu xe em lại, cái nó giật, giật hai lần, cái chị em mà không giật không được, cái nó mới đạp em té xuống là em té xuống là chiếc xe đè lên là nó mới giật. Thì sợ cũng cứ chạy ngoài lộ ngoại á, mình mới sợ thôi chứ nghĩ là đây giật phải không, sợ nên em không có mặc áo khoác.

Trương điều tra, bắt giữ hai đối tượng Phan Tâm Thiện và Nguyễn Thị Ngọc Hân, cùng chú ở thành phố Mỹ Tho.
Thiện và Hân khai nhận, từ tháng 3 đến khi bị bắt, hai đối tượng đã thực hiện 11 vụ cướp giật cặp học sinh trên địa bàn thành phố Mỹ Tho và huyện Chợ Gạo, tỉnh Tiền Giang.
Không chỉ nhắm vào nữ sinh hay những phụ nữ điều khiển xe mô tô một mình vào ban đêm, bọn tội phạm còn liều lĩnh thực hiện hành vi vào ban ngày và những nơi đông người.
Thậm chí chúng còn mang theo hung khí để đe dọa bị hại.
Tấn công trấn áp phòng ngừa tội phạm là nhiệm vụ chủ yếu của lực lượng công an.
Song công tác này chỉ đạt hiệu quả.
Khi có sự chung sức của toàn xã hội. Mỗi cá nhân cần nâng cao ý thức bảo vệ tài sản của mình.
Bên cạnh đó, mỗi gia đình nên thường xuyên nhắc nhở giáo dục con em không vướng vào tệ nạn xã hội và tội phạm.
Có được sự đồng lòng, tích cực phối hợp tốt thì tội phạm cướp, cướp giật tài sản mới được đẩy lùi.